Trong khi đó, Công an thành phố Hà Nội cũng vừa cho biết thông tin bệnh viện 105 xét nghiệm kẹo dương tính với ma túy tổng hợp là sai sự thật.
Công an thành phố Hà Nội thông tin hiện nay trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh tin nhắn nhóm Zalo với tên gọi Khoa B8 BV105 với nội dung.
Nhắc bọn trẻ không được ăn và mua kẹo này, Viện 105 xét nghiệm có dương tính với ma túy tổng hợp. Trên sân Tây đã xuất hiện người lạ tới cổng trường chia kẹo cho học sinh tan học.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an thành phố đề nghị người dân thận trọng cảnh giác khi viết bài, chia sẻ thông tin, hình ảnh, clip chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đề nghị nhà trường và phụ huynh học sinh tuyên truyền phổ biến cho con em không mua bán sử dụng các loại kẹo, đồ ăn uống không rõ nguồn gốc xuất xứ, có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của bản thân khi sử dụng.